Một vụ ghen tuông mù quáng vừa xảy ra tại địa bàn phường Thanh Bình.
Thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, khiến một người chết, hai người bị thương.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 21 h 20 phút tối ngày 6 tháng 6, chị Lò Thị Thơ.
Trú tại xã Mường Tùng, huyện Mường Chà, tỉnh Điện Biên và anh Chảo Né Sơn.
Trú tại xã Nậm Chà, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu, ngồi ăn cơm cùng vợ chồng em trai.
Anh Sơn tại phòng trọ tại phường Thanh Bình, thành phố Điện Biên Phủ.
Thì bất ngờ bị đối tượng Lê Văn Giáp là chồng chị Lò Thị Thơ cầm dao vào đâm.
Chém liên tục vào chị Thơ và anh Sơn gây thương tích nặng.
Sau đó đối tượng Lê Văn Giáp đã bỏ trốn. Đến 5 giờ 40 phút sáng ngày 7 tháng 6.
Quân chúng nhân dân và lực lượng công an đã phát hiện đối tượng dùng dây điện thắt cổ.
Gần hiện trường nơi xảy ra vụ việc. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do Lê Văn Giáp.
Ghen tuông mù quáng nên đã tấn công các nạn nhân, sau đó quẫn trí và tự tử.